Liên quan đến nam bệnh nhân 21 tuổi, sinh viên trường Đại học Nha Trang bị mắc cúm AH5N1 tử vong.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết đã có văn bản gửi Giám đốc Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa.
Về việc tăng cường công tác phòng chống cúm gia cầm lây sang người.
Theo thông tin từ Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Dịch cúm gia cầm vẫn được ghi nhận rải rác trên đàn gia cầm ở nhiều địa phương trên cả nước.
Từ đầu năm 2024 đến nay, ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm tại 6 tỉnh thành phố.
Gồm Bắc Ninh, Ninh Bình, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An và Tiền Giang.
Bên cạnh đó, thời điểm này hiện đang là giai đoạn chuyển mùa và thời tiết có nhiều thay đổi bất ngờ.
Có lợi cho virus cúm gia cầm phát triển.
Để chủ động phòng chống cúm gia cầm lây nhiễm sang người, Cục Y tế Dự phòng đề nghị.
Giám đốc Sở Y tế chỉ đạo các đơn vị trực thuộc điều tra nguồn lây, xử lý triệt để ổ dịch.
Tăng cường giám sát phát hiện trường hợp mắc mới, sẵn sàng thu dung, cách ly điều trị theo quy định của Bộ Y tế.
Và chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Phối hợp với ngành nông nghiệp và chính quyền địa phương giám sát phát hiện sớm các ổ dịch cúm trên gia cầm.
Cùng đó, tăng cường tuyên truyền pháp luật phòng chống lây nhiễm cúm gia cầm lan sang người.
Đặc biệt tại khu vực có gia cầm chết và những vùng có nguy cơ cao.
Đồng thời sẵn sàng thuốc, vật tư, hóa chất, phương tiện đáp ứng cho địa phương phát triển các biện pháp xử lý ổ dịch.
Cũng liên quan đến cúm Ah5N1, Bộ Y tế nhận định trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Bệnh cúm gia cầm trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Hiện tại, chưa có bằng chứng nào cho thấy cúm AH5N1 lây từ người sang người.
Virus Ah5N1 là chủng cúm độc lực cao, người bị nhiễm thường diễn tiến nặng và tử vong với tỷ lệ cao.
Để chủ động phòng chống dịch cúm Ah5N1 lây từ gia cầm sang người, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Không ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm chết và không rõ nguồn gốc, đảm bảo ăn chín uống sôi.
Rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn. Không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm và sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện gia cầm ốm chết, tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Hạn chế tiếp xúc, giết mổ, ăn các loại động vật hoang dã, đặc biệt là chim.
Khi có biểu hiện cúm như sốt, ho, đau ngực, khó thở có liên quan đến gia cầm.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.